tháng chín em võ anh dũng mười bốn tuổi ở phường đống đa thành phố quy nhơn đang trên đường đi học về
Thì bất ngờ có một đối tượng lạ mặt xuất hiện đi nhờ xe, sau đó dùng vũ lực để tấn công, cướp chiếc xe đạp điện của em có trị giá hơn 10 triệu đồng.
Những ngày sau đó, địa bàn thành phố Quy Nhơn liên tiếp xảy ra các vụ chấn lột, cướp xe đạp điện với thủ đoạn tương tự.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn phối hợp với công an các phường tiến hành điều tra truy tìm đối tượng.
Đến chiều ngày hôm qua 26 tháng 9 thì xác định được thủ phạm gây ra vụ cướp xe đạp điện là Văn Hoàng Kỳ, 15 tuổi, trú thành phố Quy Nhơn.
Bước đầu Kỳ khai nhận đã thực hiện 4 vụ cướp xe đạp điện của các học sinh.
Qua điều tra, công an thành phố Quy Nhơn làm rõ một băng nhóm gần chục đối tượng chuyên giàn cảnh để cướp xe đạp điện của học sinh.
Liên quan đến vụ các đối tượng mang hung khí đến nhà chém nhiều người trong một gia đình ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Vì nghĩ đó là gia đình của con nợ xảy ra vào tháng 6 năm 2017, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ba đối tượng gồm Trần Anh Tài, 25 tuổi, Trần Kích Thông, 24 tuổi và Nguyễn Thanh Bình, 40 tuổi, cùng trú tại thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Trong đó, Tài là đối tượng từng có tiền án tiền sự về tội cố ý gây thương tích, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó do có mâu thuẫn trong việc vay nợ tiền giữa Tài và một người tên là Tiến, trú tại huyện Kim Thành, do nhiều lần bị Tiến khất nợ, ngày 18 tháng 6 năm 2017, Tài rủ Thông và Bình đi đòi nợ.
Ba đối tượng đi xe máy SH đến nhà anh Hoàng Văn Hiến, 42 tuổi, ở thôn Vân Dương, xã Kim Khê, Kim Thành, vì nghĩ rằng đây là nhà của Tiến.
Tại đây, nhóm của Tài đã đập phá tài sản và chém bị thương 5 người trong gia đình anh Hiến cùng một người phụ nữ hàng xóm. Vụ việc đã khiến người dân tại đây vô cùng bức xúc.
Sau khi tiếp nhận thông tin và tiến hành điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương xác định vai trò của các đối tượng và tiến hành vận động ra đầu thú.
Đến cuối tháng 8 năm 2017, các đối tượng Bình, Thông và Tài đã đến cơ quan công an đầu thú, khai nhận hành vi phạm tội.
Với tội danh giết người, bị cáo Lê Thành Nhân, tên gọi khác là Bi, sinh năm 1983, ngụ ấp 3, xã Bình Hòa Nam, huyện Đức Huệ, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Long An tuyên phạt mức án 18 năm tù.
Trong phiên xét xử ngày hôm qua 26 tháng 9.
Theo cáo trạng, đêm ngày 15 tháng 9 năm 2016, ông Nguyễn Kim Danh, 46 tuổi, cán bộ quản lý thị trường Long An, cùng ba đồng nghiệp đã chặn bắt chiếc tàu chở 9.000 gói thuốc lá trên sông Vàm Cỏ tại huyện Đức Hòa.
Sau khi bị bắt thuốc lậu, nhóm vận chuyển số thuốc trên đã gọi điện kéo thêm nhiều người đến đuổi theo xuồng máy của cán bộ quản lý thị trường, tạo áp lực để cướp lại số thuốc lá đang bị giữ. Nhân đang ngồi uống.